Dân Trung Hoa. Ra sân bay đón đoàn có đồng chí Lưu Kiến Siêu, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban liên lạc Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Đại sứ Việt Nam tại Trung Quốc Phạm Sao Mai. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là nhà lãnh đạo nước ngoài đầu tiên thăm Trung Quốc sau Đại hội 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc, theo lời mời của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình. Đây là sự kiện đối ngoại rất quan trọng đối với hai nước, thể hiện sự coi trọng của Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc và Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình đối với vị thế vai trò quốc tế của Việt Nam và với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Và kể từ Đại hội 13 của Đảng ta đến nay, Trung Quốc là nước đầu tiên Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sang thăm sau khi tái đắc cử Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chuyến thăm Trung Quốc lần này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng diễn ra trong bối cảnh quan hệ hai đảng, hai nước duy trì xu thế ổn định và tích cực.
Đồng thời nhằm triển khai tích cực mạnh mẽ đường lối đối ngoại của Đảng ta, độc lập tự chủ, hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ đối ngoại, đảm bảo cao nhất lợi ích quốc gia, dân tộc.
Đây cũng là cuộc gặp gỡ trực tiếp giữa lãnh đạo cao nhất của hai đảng, hai nước kể từ năm 2017 do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Nhưng hai bên vẫn duy trì kênh trao đổi thường xuyên bằng nhiều hình thức linh hoạt, đạt hiệu quả cao.
Trong 2 năm vừa qua, Tổng Bí thư hai đảng 4 lần điện đàm.
Hàng năm, hai tổng bí thư gửi thư chúc mừng Tết cổ truyền và các dịp lễ quan trọng của hai nước.
Chủ tịch nước, Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Quốc hội hai bên cũng thường xuyên hội đàm trực tuyến với nhau.
Hợp tác trên kênh đảng, kênh nhà nước, đối ngoại nhân dân giữa các địa phương, các diễn đàn đa phương.
Đã góp phần củng cố nền tảng hữu nghị vững chắc cho quan hệ Việt Nam Trung Quốc tiếp tục phát triển lành mạnh, ổn định.
Chuyến thăm lần này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có ý nghĩa quan trọng.
Quan hệ hai đảng có vai trò định hướng trong tổng thể quan hệ hai nước, tiếp tục thúc đẩy đà phát triển lành mạnh lâu dài.
Cũng như tạo bước chuyển mạnh mẽ hơn trong việc nâng cao hiệu quả hợp tác thực chất trên các lĩnh vực.
Ngày mai, tại Đại lễ đường Nhân dân thủ đô Bắc Kinh, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình sẽ chủ trì lễ đón chính thức Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Sau đó, hai bên sẽ tiến hành hội đàm.
Chuyến thăm Trung Quốc lần này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Trong việc thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Củng cố tin cậy chính trị giữa hai đảng, hai nước, góp phần đưa quan hệ song phương bước sang giai đoạn phát triển mới.
Chuyến thăm Trung Quốc lần này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là chuyến thăm song phương chính thức đầu tiên.
Của lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước Việt Nam tới Trung Quốc kể từ sau khi bùng phát đại dịch COVID-19.
Là chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sau Đại hội 13.
Và Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng là nhà lãnh đạo cấp cao nước ngoài đầu tiên thăm Trung Quốc.
Sau Đại hội 20 Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Cuộc gặp giữa Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Là cuộc gặp trực tiếp đầu tiên giữa Tổng bí thư hai đảng sau 5 năm kể từ tháng 11 năm 2000.
Trong bối cảnh tình hình quốc tế, khu vực có nhiều diễn biến phức tạp, khó lường.
Dịch bệnh Covid 19 đã và đang tác động tiêu cực nhiều chiều.
Tới tình hình chính trị, kinh tế toàn cầu. Chuyến thăm lần này có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Trong việc thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Củng cố tin cậy chính trị giữa hai đảng, hai nước, góp phần đưa quan hệ song phương bước sang giai đoạn phát triển mới.
Việt Nam và Trung Quốc chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao vào ngày 18 tháng 1 năm 1950.
Sau hơn 70 năm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Ngày một phát triển ổn định, tích cực và sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực, mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Với nỗ lực chung của cả hai bên, quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Thời gian qua, về tổng thể tiếp tục duy trì đà phát triển ổn định, tích cực, đạt nhiều thành quả quan trọng trên các lĩnh vực.
Về quan hệ chính trị, trao đổi, tiếp xúc cấp cao.
Diễn ra thường xuyên với nhiều hình thức linh hoạt, góp phần quan trọng vào việc tăng cường tin cậy chính trị giữa hai đảng, hai nước.
Hợp tác kinh tế, thương mại duy trì đà phát triển ổn định. Trung Quốc tiếp tục là đối tác thương mại lớn nhất và thị trường xuất khẩu lớn thứ hai của Việt Nam.
Trong khi Việt Nam tiếp tục là đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc trong ASEAN và đối tác lớn thứ 6 của Trung Quốc trên thế giới.
Hợp tác phòng chống Covid đạt nhiều kết quả thực chất.
Trung Quốc là một trong những nước cung cấp vaccine nhiều nhất, đóng góp hiệu quả cho công tác phòng chống, kiểm soát dịch bệnh tại Việt Nam.
Giao lưu nhân dân từng bước được khôi phục.
9 tháng đầu năm 2022 có 7,8 nghìn lượt khách Trung Quốc đến Việt Nam, tăng 1,7 lần so với cùng kỳ năm trước.
Việt Nam là quốc gia có ảnh hưởng quan trọng.
Trong Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN. Đứng từ góc độ khu vực, các chuyên gia cho rằng chuyến thăm lần này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng còn mang ý nghĩa đặc biệt khi năm nay là năm đầu tiên Trung Quốc thiết lập quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với ASEAN.
Việt Nam ngày càng phát huy vai trò chiến lược quan trọng ở ASEAN.越南 也 是 中国 在 东盟 第 一个。
Việt Nam là đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc trong ASEAN.
Việt Nam còn là quốc gia đầu tiên Trung Quốc thiết lập quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện ở ASEAN.
Trong bối cảnh đó, chuyến thăm Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng không nghi ngờ gì sẽ thúc đẩy liên lạc và tin cậy chiến lược giữa lãnh đạo hai đảng, hai nước. 无疑问 会 推 进 中 越 两党 两 国领 导 人之 间 的 这种 战略的这种 沟 通， 进一 步 的 增 强 这 种 政治 互 信。 Trên bình diện khu vực sẽ tăng cường hơn nữa hợp tác và tin cậy chính trị giữa Trung Quốc và ASEAN.
Cách đây 5 năm, sau khi Đại hội 19 của Đảng Cộng sản Trung Quốc bế mạc, Tổng bí thư Tập Cận Bình đã chọn Việt Nam cho chuyến thăm nước ngoài đầu tiên.
Đây là sự thể hiện truyền thống tăng cường giao lưu cấp cao giữa hai đảng, hai nước sau Đại hội Đảng.
Cũng là sự khắc họa mối quan hệ Trung Việt vượt lên trên quan hệ song phương theo nghĩa thông thường và có ý nghĩa chiến lược quan trọng.
Trong tình hình hiện nay, việc củng cố và tăng cường hơn nữa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc phù hợp lợi ích căn bản lâu dài của hai bên.
Có lợi ích cho việc duy trì hòa bình, ổn định và thúc đẩy hợp tác ở khu vực và trên thế giới.
Với lợi thế, tiềm năng, nhu cầu và thành tựu hiện tại của quan hệ song phương, cùng với quyết tâm và nỗ lực chung của hai đảng, hai nước và nhân dân hai nước.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc sẽ bước vào giai đoạn phát triển mới với nền tảng hữu nghị, hợp tác vững chắc hơn.
Khí nóng, tội phạm gây án đặc biệt nghiêm trọng, tổng ra soát kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên phạm vi toàn quốc.
Tập trung tham mưu triển khai kế hoạch thực hiện Nghị định số 59 về định danh và xác thực điện tử.
Trọng tâm là cung cấp mã định danh cho tổ chức cá nhân và tích hợp các tiện ích tối ưu hóa ứng dụng VNeID.
Tổng kết cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các vụ tai nạn giao thông liên quan đến nồng độ cồn, chất ma túy.
Nếu có đủ yếu tố cấu thành tội phạm thì cần phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng tiến hành xử lý bằng pháp luật hình sự.
Tuần qua, đoàn đại biểu Bộ Công an Lào sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Hội đàm giữa Bộ Công an hai nước, Đại tướng Tô Lâm và Đại tướng Vị Lây Lạ Khăm Phong.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào đã đánh giá một số kết quả nổi bật trong triển khai kế hoạch hợp tác thời gian qua.
Đặc biệt trong năm 2022, Bộ Công an Việt Nam đã giúp Bộ Công an Lào xây dựng trụ sở làm việc công an bản của Lào giáp biên giới Việt Nam.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào xây dựng hệ thống dữ liệu quốc gia về dân cư và căn cước công dân cho Lào.
Hai bên khẳng định tiếp tục hợp tác bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng đường biên giới Việt Lào hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Trong khuôn khổ các hoạt động, Bộ Công an Việt Nam phối hợp với Bộ Công an Lào tổ chức lễ trao huân chương của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an Lào tặng các cá nhân tiêu biểu của Bộ Công an Việt Nam và hội nghị song phương cấp bộ trưởng.
Sơ kết một năm thực hiện bản ghi nhớ giữa hai bộ về hợp tác phòng chống ma túy.
Chủ trì hội thảo khoa học xây dựng lực lượng công an xã phường thị trấn chính quy, bản lĩnh, nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Mỗi cán bộ chiến sĩ cần chủ động khắc phục mọi khó khăn, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, sẵn sàng chấp nhận gian khổ hy sinh, nêu cao ý thức tự học, tự rèn, làm tốt công tác dân vận là chỗ dựa thực sự vững chắc của nhân dân.
Tiếp đoàn đại biểu người có uy tín các dân tộc tỉnh Hòa Bình, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an mong muốn các đại biểu tiếp tục vận động đồng bào giữ vững đoàn kết giữa các dân tộc, cộng đồng làng bản, dòng họ.
Cảnh giác với mọi luận điệu tuyên truyền xuyên tạc của kẻ địch và các phần tử xấu, tiếp tục giúp đỡ lực lượng công an hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Ghi nhận những kết quả nổi bật của Công an Nghệ An đã làm sạch ma túy tại địa bàn 26 trong số 27 xã biên giới.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu Công an tỉnh Nghệ An tiếp tục nghiên cứu, quan tâm, chỉ đạo sâu sát, quyết liệt.
Các giải pháp giữ sạch đối với những xã đã đạt tiêu chí xã biên giới sạch về ma túy.
Đảm bảo hiệu quả bền vững của đề án.
Tiếp tục nghiên cứu và rà soát đối chiếu với thực tiễn để đề xuất những nội dung cần sửa đổi.
Bổ sung Luật Cảnh vệ năm 2017 nhằm hoàn thiện hệ thống pháp luật về cảnh vệ.
đáp ứng nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại hội nghị tổng kết thi hành luật cảnh vệ năm 2017 trong Công an Nhân dân.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Tiếp tục cảnh báo chiêu trò giả danh công an, viện kiểm sát để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ghi nhận các vụ án vừa xảy ra tại Sơn La.
Tổng thống Hàn Quốc chỉ định Yongsan là vùng thảm họa đặc biệt.
Liên quan đến vụ nổ súng giết người gây dối trật tự công cộng làm hai người chết.
Và bốn người bị thương nặng xảy ra vào ngày 27 tháng 10 trên địa bàn thành phố Phú Quốc.
Công an tỉnh Kiên Giang đã khởi tố 36 bị can.
Một trong số bốn đối tượng được xác định cầm đầu và chủ mưu là Võ Văn Lương.
Tức Hai Lượng, chú xã Khánh Hội, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau đã ra đầu thú vào tối ngày hôm qua.
Trước đó, ba đối tượng được xác định cầm đầu chủ mưu vụ án bị bắt giữ.
Gồm Nguyễn Quốc Vinh quê ở Cà Mau, Nguyễn Văn Thái trú tại thành phố Phú Quốc, Bùi Đức Ngọc quê ở Hải Phòng.
Đặc biệt, bị can Đoàn Thiên Long sinh năm 2001, trú tại phường 12, quận Tân Bình, tp Hcm.
Đối tượng được xác định đã trực tiếp nổ súng vào nhóm của đối thủ.
Các bị can này bị khống chế và bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Phú Quốc.
Riêng đối tượng Hai Lượng từng có hai tiền án cưỡng đoạt tài sản và cố ý gây thương tích.
Đã bị công an thành phố Phú Quốc bắt giữ trong một vụ ẩu đả tranh giành bảo kê xây dựng.
Ở ấp Đường Bào, xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc hồi tháng 3 năm 2022 vừa qua.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, nhóm của Võ Văn Lương tức Hai Lượng và Bùi Minh Trung quê ở Cà Mau.
Có mâu thuẫn với nhóm của Khúc Văn Đoài trú tại thành phố Phú Quốc liên quan đến vấn đề tranh chấp đất đai.
Vào trưa ngày 27 tháng 10, nhóm của hai Lượng có khoảng 50 đối tượng đi trên 8 xe ô tô đến thửa đất của Đoài.
Xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc để giải quyết mâu thuẫn.
Nhóm của hai Lượng có một số đối tượng sử dụng súng rượt đuổi và bắn vào nhóm người của Đoài.
Hậu quả làm hai người tử vong và bốn người khác bị thương.
Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Cục An ninh Kinh tế Bộ Công an phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Của công an thành phố Hà Nội đã làm việc với đối tượng Nguyễn Xuân Lượng, chú tại huyện Chương Mỹ.
Và Bùi Tiến Dũng, chú tại huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội về hành vi.
Sử dụng tài khoản cá nhân trên mạng xã hội đăng tải bình luận thông tin sai sự thật về thị trường tài chính chứng khoán.
Gây hoang mang dư luận, tạo tâm lý bất an đối với các nhà đầu tư.
Tại buổi làm việc, Nguyễn Xuân Lượng và Bùi Tiến Dũng đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Bộ Công an khuyến cáo người dân không nên đăng tải, chia sẻ, phát tán những tin giả, tin sai sự thật.
Tất cả các hành vi vi phạm đều sẽ bị xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, dù có kiến thức về công nghệ cũng như là cập nhật các tin tức xã hội thường xuyên.
Thế nhưng vẫn bị dính bẫy lừa đảo mất hàng trăm triệu đồng.
Nguyên nhân là do các đối tượng tự xưng là công an viện kiểm sát khiến cho không ít nạn nhân phải lúng túng.
Tại Sơn La trong thời gian gần đây cũng liên tiếp xảy ra các vụ việc các đối tượng mạo danh là cán bộ công an, viện kiểm sát.
Sử dụng mạng điện thoại di động để lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sơn La đang phối hợp cùng với Công an huyện Mường La kiểm tra xác minh các vụ việc trên.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mường La nhận được đơn trình báo của một người đàn ông.
Bị các đối tượng thông báo rằng đang có liên quan đến hoạt động bất minh và cần phải chuyển tiền để xác minh số tiền mà ông đang có.
Tin lời, ông đã chuyển cho các đối tượng hơn 132 triệu đồng.
Liên quan số tiền của tôi là bên kia là.
Liên quan đến đường dây ma túy của cảnh sát hình sự trung ương.
Thế là bảo nếu muốn ông muốn giữ được cái số tiền của ông hoặc là tài khoản trong gia đình của anh ý.
Anh phải gửi cái số tiền tài khoản bao nhiêu.
Gửi cho chúng tôi để giữ.
Rồi là muốn thoát cái đường dây trong đường dây.
Ma túy thì anh phải gửi cho tiền cho chúng tôi để chúng tôi giữ.
Rồi là sau này chúng tôi làm việc xong thủ tục.
Hết rồi chúng tôi mới.
Gửi lại số tiền cho anh.
Với thủ đoạn tương tự, người phụ nữ này cũng bị lừa hơn 64 triệu đồng.
Khi các đối tượng thông báo chị đang liên quan đến một đường dây ma túy.
Quá sợ hãi, chị đã tức tốc ra ngân hàng chuyển tiền cho các đối tượng mà không nghĩ ngợi gì.
Nhưng mà không biết làm sao mà họ nói như nào cứ nghe hết.
Không có một cái phản ứng gì là bảo tôi như thế này, tôi thế khác đâu.
Các anh thế nào cứ nói nào nghe hết thôi.
Bảo bao nhiêu tiền cũng khai hết ra trong nhà có bao nhiêu tiền.
Bảo đi ra tiệm vàng bán cũng bán.
Theo trình bày của các nạn nhân, đối tượng gọi điện thông báo.
Họ đang có dính líu liên quan đến một đường dây ma túy lớn.
Nên phải hợp tác điều tra.
Các nạn nhân bị dọa, tài khoản của họ sẽ bị niêm phong để xác minh làm rõ.
Các đối tượng yêu cầu nạn nhân cung cấp hết thông tin tài khoản ngân hàng.
Và yêu cầu chuyển thử tiền cho đến khi các đối tượng rút được tiền thì mới thôi.
Cái việc mà để mà xác minh nhanh.
Triển khai các biện pháp.
Điều tra xác minh làm rõ nhanh các đối tượng để mà kịp thời xử lý.
Thì nói chung là nó gặp rất là nhiều khó khăn.
Ví dụ các đối tượng sử dụng các số điện thoại không chính chủ.
Và tài khoản ngân hàng thì là các tài khoản ngân hàng.
Chủ yếu các ngân hàng có trụ sở ở phía Nam.
Và tài khoản ngân hàng là các tài khoản mà sử dụng.
Các đối tượng sử dụng cũng không đứng tên chính chủ các đối tượng.
Cho đến cuối tháng 10.
Công an huyện Mường La đã nhận được đơn tố giác của 6 bị hại.
Với số tiền hơn 801 triệu đồng.
Sau khi bị hại chuyển tiền thành công đến ngân hàng mà các đối tượng cung cấp.
Thì ngay lập tức các đối tượng sẽ ngắt liên lạc. Đây, các đồng chí tập trung đây nào.
Khi mà có những cái biểu hiện.
Có những cái dấu hiệu của tội phạm công nghệ cao.
Gọi điện qua điện thoại hoặc là qua mạng xã hội.
Để mà có những cái hành vi lừa đảo.
Thì người dân phải kịp thời báo cáo.
Chính quyền địa phương, cơ quan chức năng.
Đặc biệt là báo cáo với cơ quan công an kịp thời.
Để chúng tôi có biện pháp ngăn chặn.
Và trao đổi với các cơ.
Quan có.
Các cơ quan cấp trên.
Để kịp thời ngăn chặn và xử lý.
Phát hiện và xử lý.
Để không trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo qua mạng.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân.
Cần cảnh giác, tuyên truyền đến người thân, bạn bè.
Về các thủ đoạn lừa đảo qua điện thoại.
Tránh mắc bẫy của các đối tượng xấu.
Để làm việc với người dân.
Cơ quan công an sẽ trực tiếp gửi giấy mời.
giấy triệu tập hoặc gửi qua công an địa phương.
Và không yêu cầu người dân cung cấp tài khoản ngân hàng.
Để phục vụ điều tra.
Người dân tuyệt đối không cung cấp thông tin tài khoản ngân hàng.
Và chuyển tiền cho các đối tượng.